Tại Hà Nội, Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Bộ Quốc phòng nước ta đã phối hợp tổ chức lễ trao tặng huân chương của nhà nước.
Và Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào cho các tập thể và cá nhân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Dự lễ có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thượng tướng Trăn Xạ Mòn Trăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cùng lãnh đạo quân đội nhân dân hai nước.
Những năm qua, quân đội và nhân dân hai nước đã gắn bó chặt chẽ, giúp đỡ lẫn nhau trên nhiều mặt, đạt được những kết quả quan trọng.
Như năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào 2017, kỷ niệm 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác.
Năm năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào. Các hoạt động của cuộc gặp mặt.
Giao lưu các cuộc thi sáng tác văn học nghệ thuật, nhiếp ảnh về tình đoàn kết chiến đấu Việt Lào.
Tất cả các hoạt động trên đều góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ và truyền thống đoàn kết.
Hữu nghị, hợp tác và giúp đỡ lẫn nhau trong quá khứ cũng như hiện tại.
Hơn nữa, những hoạt động trên giúp hợp tác quốc phòng giữa hai nước ngày càng được tăng cường.
Và tiếp tục là trụ cột quan trọng trong mối quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai nước.
Góp phần gìn giữ môi trường hòa bình, ổn định chính trị xã hội và tình đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững.
Tại buổi lễ, Thượng tướng Trân Dạ Mòn Trần Nhà Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã trao quyết định khen thưởng huân chương cho 69 tập thể.
Và 22 cá nhân thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam đã có nhiều thành tích đóng góp quan trọng.
Góp phần củng cố, tăng cường mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Tình đoàn kết đặc biệt toàn diện giữa nhân dân và quân đội hai nước Việt Nam, Lào.